Tỉnh Quảng Ngãi hiện có khoảng 5.500 tàu thuyền khai thác thủy hải sản.
Tuy nhiên, mỗi mùa mưa bão đến, ngư dân ven biển lại thường trực nỗi lo.
Thiếu nơi neo trú tàu thuyền an toàn.
Thực trạng này đã kéo dài nhiều năm nhưng chính quyền địa phương vẫn chưa có giải pháp.
Để đáp ứng nhu cầu của bà con cũng như đảm bảo an toàn cho tàu thuyền mùa mưa bão.
Trong những ngày mưa bão, cảng neo trú tàu thuyền Tịnh Hòa, thành phố Quảng Ngãi.
Có gần 400 tàu của ngư dân cập bến.
2 năm trở lại đây, số tàu thuyền vào cảng neo đậu ngày càng nhiều thêm.
Vì nhiều cửa biển của Quảng Ngãi đã bị bồi lấp nặng.
Mỗi đợt mưa lũ, ngư dân lại cập bờ chen chúc tìm nơi tránh trú an toàn cho tài sản của mình.
Những năm gần đây, nhiều cửa biển bị bồi lấp nên tàu công suất lớn không thể vào cảng.
Các tàu cá phải đổ rồn về một số cửa biển còn thông thoáng.
Khiến áp lực neo đậu tại các khu vực này gia tăng đến mức quá tải.
Nhiều tàu thuyền phải neo trú tạm trên các bến sông hoặc trong các luồng lạch gần cảng cá.
Nguy cơ xảy ra cháy nổ, va đập, bức neo tàu thuyền khi sóng gió lớn là khó tránh khỏi.

nâng cao năng lượng tàu thuyền đông nâng cao năng lượng tàu thuyền đông
nâng cao năng lượng tàu thuyền đông nâng cao năng lượng tàu thuyền đông
Năng lực các cảng cá để ngư dân neo đậu tránh trú an toàn trong mùa mưa bão.
Cần được tỉnh Quảng Ngãi đặc biệt quan tâm.